ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba bộ giáo dục và đào tạo có văn bản phản hồi về việc mdxh không có hồ sơ học tập trong quá trình học tại trường trung học cơ sở lạc long quân
Đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột không đủ cơ sở để xem xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở với học sinh này. Do là đây là sự việc chưa có tiền lệ, Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắk đã báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo xem xét, cho ý kiến để đảm bảo quyền lợi của học sinh. Ngày 29 tháng 12 năm 2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo có văn bản phản hồi về việc em DXH không có hồ sơ học tập trong quá trình học tại trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân. Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, hồ sơ khám bệnh của em DXH mắc chứng rối loạn phát triển lan tỏa tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 ngày 28 tháng 5 năm 2015.
Căn cứ vào các quy định, em Hát có quyền được học giáo dục hòa nhập và đã được tiếp nhận học lớp 6 tại trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân từ năm học 2022.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân có trách nhiệm hướng dẫn và phổ biến đến gia đình học sinh các quy định về hồ sơ học giáo dục hòa nhập để đảm bảo quyền lợi cho học sinh.
Đồng thời, hướng dẫn giáo viên, nhân viên, học sinh thực hiện và phổ biến đến gia đình các quy chế về đánh giá, xếp loại học sinh khuyết tật, làm cơ sở xét lên lớp theo kế hoạch giáo dục cá nhân phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắk chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột hướng dẫn trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân phối hợp với gia đình rà soát, hoàn thiện hồ sơ, kết quả học tập của em theo quy định của pháp luật, đảm bảo đầy đủ quyền lợi của người học và chính sách của nhà nước.
Được biết, đến nay, phía trường Trung học cơ sở Lạc Long Quân đã có nhiều buổi làm việc với phụ huynh em Hát để xử lý dứt điểm vụ việc.
Thưa quý vị, mới đây, Công an thị xã Sapa vừa bắt giữ một đối tượng trồng hơn 700 cây thuốc phiện ngụy trang trong vườn rau ở Sapa.
Hiện công an đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi trồng cây thuốc phiện, đồng thời thu giữ số cây này để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thị xã Sapa nắm bắt trên địa bàn có một vườn cây được quây kín bằng bạt đen, xung quanh có vườn rau cải.
Tại đây có biểu hiện trồng cây thuốc phiện.
Đến 17 h 30 phút ngày 14 tháng 3, Công an phường Hàm Rồng, thị xã Sapa tiến hành kiểm tra tại vườn cạnh nhà ông Má A Páo, sinh năm 1942, trú ở tổ 2.
Qua đó phát hiện, ông Páo đang trồng các cây thực vật có thân lá, quả màu xanh, hoa màu tím ở mảnh vườn.
Qua kiểm đếm, có 753 cây đủ cả rễ thân lá, có cây đã ra hoa quả, có cây chưa ra hoa.
Ông Má A Páo sau đó đã khai nhận số thực vật trên.
là cây thuốc phiện do mình trồng từ khoảng tháng 9 năm 2021.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phối hợp Công an quận Hà Đông đã bắt giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, nhóm thanh niên này thường xuyên vô cớ chặn xe người đi đường, rồi hét lớn, chỉ xin mấy chục thôi gây hoảng sợ.
Theo cơ quan chức năng, rạng sáng ngày 15 tháng 3, Đặng Lưu Gia Vê, Cao Nguyễn Hồng Tê, Phùng Cẩm Đê, Lê Thanh Tê.
Cùng sinh năm 2009 ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội và một số đối tượng khác mang theo phóng lợn, lượn lờ ở phố Lê Lợi, quận Hà Đông để tìm con mồi.
Thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình, nhóm đối tượng chặn đầu xe, dùng hung khí đe dọa để cướp tài sản.
Chúng bắt nạn nhân mở cốp xe, bắt đưa tiền. Khi nạn nhân nói không có tiền mặt và chỉ có thể chuyển khoản, các đối tượng hét lớn không có tài khoản, chỉ xin mấy chục thôi rồi bỏ đi.
Toàn bộ diễn biến vụ việc được camera an ninh quay lại và đăng tải lên mạng xã hội.
Tại trụ sở điều tra, bốn đối tượng khai nhận còn thực hiện nhiều vụ cướp tài sản khác.
Rạng sáng ngày 14 tháng 3, nhóm thiếu niên cướp một xe máy của anh NDC trên đường Lĩnh Nam, Vĩnh Hưng, Hoàng Mai, Hà Nội.
Trước đó, dạng sáng ngày 5 tháng 3, các đối tượng cướp xe máy của ba thanh niên khác ở quận Đống Đa.
Cũng trong đầu tháng 3, nhóm nghi phạm dùng phóng lợn truy đuổi hai thanh niên để cướp xe khiến nạn nhân bị ngã.
Tài sản cướp được cả nhóm đem bán trên mạng xã hội.
Liên quan đến đại án Vạn Thịnh Phát, thưa quý vị, dù đồng ý bán khách sạn DU nổi tiếng bậc nhất tại Hà Nội.
Tòa nhà Capitol Place hay các công ty, nhà máy, khu công nghiệp để khắc phục hậu quả.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan lại tha thiết xin được giữ lại biệt thự Phương Nam.
Về lý do là gì? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Sau gần nửa tháng xét hỏi, ngày 19 tháng 3 tới đây, đại diện Viện Kiểm sát sẽ tiến hành luận tội.
Đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm.
Tại tòa, dù không nhận tội nhưng bà Trương Mỹ Lan lại đề nghị dùng tài sản là các bất động sản.
Công ty của mình gồm bất động sản, dự án, cổ phần tại những công ty thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp để khắc phục hậu quả.
Một trong những tài sản khủng mà bà Lan đồng ý bán là tòa nhà Capital Place ở 29 Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Một tài sản khác rất nổi tiếng ở Hà Nội là khách sạn Daewoo.
Theo lời khai của bà Lan, công ty cổ phần Bông Sen của gia đình bà đang sở hữu phần lớn cổ phần tại khách sạn Daewoo.
Nên bà Lan đề nghị bán khách sạn này.
Ngoài những tài sản trên, bà Trương Mỹ Lan đều chấp nhận chuyển nhượng hết các công ty, nhà máy, các khu công nghiệp cổ phần ở nhiều công ty để lấy tiền khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, đối với căn biệt thự cổ vốn là di tích lịch sử tại 112 Võ Văn Tần, quận 3, tp Hcm.
Bà Lan lại tha thiết xin giữ lại để cho con gái trùng tu và bảo tồn.
Bà Trương Mỹ Lan đã khẩn khoản xin tòa đừng kê biên tòa nhà này, trả lại cho bà và gia đình để con gái bà sửa chữa, bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam.
Theo lời khai của bà Lan, căn biệt thự này của gia đình bà mua từ lâu với giá 700 tỷ đồng.
Biệt thự của bà Trương Mỹ Lan trước đây có tên là Biệt thự Phương Nam, xây dựng hơn 100 năm trước trên khu đất 2.819 m2 theo kiến trúc Pháp cổ.
Năm 2015, bà Trương Mỹ Lan thông qua công ty cổ phần Mineva mua lại biệt thự cổ này với giá 35 triệu đô la.
Tương đương khoảng 700 tỷ đồng khi đó.
Năm 2019, bà Trương Mỹ Lan đã giao cho công ty Stonewest Limit của Singapore trùng tu biệt thự theo nguyên bản để bảo tồn như một di sản về văn hóa, chứng tích lịch sử.
Tuy nhiên, ngay sau khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt, nhà thầu thi công xây dựng tại đây đã rút đi.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây, Công an thành phố Vinh, Nghệ An đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ vụ trộm ô tô xảy ra trên địa bàn.
Sau khi lấy cắp ô tô, kẻ xấu đã điều khiển xe chạy khoảng 50 km về trạm y tế xã để cất giấu.
Trước đó, theo trình báo của anh TDH, 39 tuổi, chú phường Hưng Phúc, thành phố Vinh.
Vào chiều 7 tháng 3, anh đậu xe ở khu vực ngõ 64 đường Nguyễn Sĩ Sách, thành phố Vinh, cách nhà khoảng 200 mét.
Tuy nhiên đến sáng 9 tháng 3 khi ra lấy xe thì anh Hát phát hiện ô tô đã biến mất.
Gia đình đã trình báo lên cơ quan chức năng, đồng thời đăng tải lên mạng xã hội nhờ tìm kiếm.
Đến chiều ngày 15 tháng 3, sau khi đọc được thông tin về một người đàn ông nhờ cộng đồng mạng tìm giúp chiếc xe bị mất trộm.
Bà Lê Như Ý, 54 tuổi, y tá trạm y tế xã Thanh Chi, huyện Thanh Chương, kiểm tra ô tô gửi nhờ ở khuôn viên trạm.
Thì phát hiện trùng khớp với thông tin đưa ra nên báo cho lực lượng chức năng.
Trạm y tế cách nhà anh Hát khoảng 50 km.
Nữ y tá này cho biết thêm, vào khoảng 6 giờ 30 ngày chín tháng 3.
Bà đang trực thì anh NTG, chú xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương, vào xin gửi ô tô.
Anh Dê nói rằng chiếc xe là của anh trai đem cầm cố và được chuộc về.
Suốt gần một tuần qua, xe phủ bạt kín mít.
Qua kiểm tra thông tin trên hệ thống đăng kiểm, chủ ô tô mang biển kiểm soát 37K 11154 là ông NTT.
Bốn tuổi, chú xã Thanh Hương, huyện Thanh Trương.
Chiếc xe được đăng ký lần đầu vào ngày 11 tháng 7 năm 2016 và đăng ký lại vào ngày 20 tháng 4 năm 2023.
Vào tháng 2 năm 2024, ông Tê đã bán xe cho một người đàn ông tên Hát.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thanh Hương thông tin, anh Dê là em trai của ông Tê, hiện là lao động tự do ở địa phương.
Ngay trong đêm 15 tháng 3, chiếc xe đã được đưa về trụ sở công an thành phố Vinh để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, sáng 17 tháng 3, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Cơ quan công an đang điều tra làm rõ vụ người phụ nữ tử vong bất thường dưới mương nước.
Được biết tại hiện trường xe máy dựng cách nạn nhân khoảng 50 mét.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 16 tháng 3.
Khi người chồng không thấy vợ mình là chị Lê Thị P, sinh năm 1976, chú thôn 5 xã Vân Sơn trở về nhà.
Nên gọi điện nhiều lần và không thể liên lạc.
Người thân đã tổ chức tìm kiếm xung quanh khu vực nhà nhưng cũng không thấy.
Đến 21 giờ cùng ngày, người dân tìm kiếm thì phát hiện chị P dưới mương thoát nước.
Nước sâu khoảng 40 50 cm bên cạnh tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng.
Xe máy của nạn nhân được phát hiện cách nạn nhân 50 mét, dựng trên tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt.
Tại hiện trường phong tỏa hiện trường, khám nghiệm để điều tra làm rõ vụ việc.
Được biết, nạn nhân được tìm thấy cách nhà khoảng 800 mét.
Điện thoại nạn nhân sử dụng vẫn còn đổ chuông nhưng không có người nghe máy.
Những ngày qua, vụ ba thanh niên rủ nhau cướp 1 tỷ đồng ở Vĩnh Phúc.
Đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Được biết, ba đối tượng sống tại ba tỉnh đều tham gia một hội nhóm tiêu cực trên mạng xã hội.
Nên đã cùng nhau lên kế hoạch gây án.
Chiều ngày 8 tháng 3, chị Phan Thị Tê sinh năm 1990.
trú tại huyện Vĩnh Tường.
Tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến ngân hàng rút 1 tỷ đồng tiền mặt.
Tuy nhiên, trên đường đi ô tô về.
Chị T dừng lại ở đường Mê Linh, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bất ngờ bị hai đối tượng nam giới đi xe máy nhãn hiệu Honda Vision.
Áp sát giật túi ni lông bên trong có 1 tỷ đồng.
Chị vừa rút tại ngân hàng.
Ngay sau đó, vụ việc nhanh chóng được cấp báo đến cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng xác định.
Ba đối tượng liên quan đến vụ cướp số tiền nói trên gồm.
Hoài Nam sinh năm 1999, trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Dương Đức Luân sinh năm 2000, trú tại thôn Như Lăng, xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại thôn Bắc Thắng, xã Liên Hòa, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Liên quan đến đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hải Dương, đại diện xã Liên Hòa cho biết.
Vào dạng sáng ngày 14 tháng 3, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc và công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp bắt giữ Nguyễn Văn Hùng.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Theo lãnh đạo địa phương, nơi đối tượng Hùng sinh sống, Nguyễn Văn Hùng ở cùng mẹ và gia đình có hai mẹ con.
Bản thân Hùng không có việc làm ổn định, thường xuyên vắng mặt tại địa phương và chưa lập gia đình.
Đáng chú ý, đối tượng này từng có 4 tiền án liên quan đến trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook Hội những người vỡ nợ muốn làm việc lều toàn quốc. Sau đó các.
Đối tượng nhắn tin riêng hẹn gặp gỡ để bàn bạc, thống nhất việc cướp giật tài sản của những người rút tiền.
Tại các ngân hàng ở địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên quan vụ lái xe bán tải chạy trốn cảnh sát gây tai nạn liên hoàn ở Hà Nội.
Theo dõi diễn biến sự việc, nhiều người không khỏi thắc mắc là người dân có được truy đuổi.
Đập kính khống chế bắt tài xế hay không.
Để đi tìm câu trả lời, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến luật sư ngay sau đây.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đang tạm giữ hình sự Lê Tiến Dũng.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Ý Yên, Nam Định để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 3, Lê Tiến Dũng lái xe bán tải chạy trốn cảnh sát, tông vào nhiều phương tiện ở Hà Nội.
Khi dừng được xe của Dũng trên đường vành đai 3 trên cao, nhiều người dân bức xúc dùng mũ bảo hiểm, vật cứng.
Đập vỡ cửa kính xe để khống chế tài xế và đưa ra ngoài.
Nói về vấn đề pháp lý liên quan tình huống trên, luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa Hà Nội cho biết.
Với những hình ảnh trong clip và thông tin, kết quả xác minh bước đầu của cơ quan chức năng thì hành vi của người lái xe bán tải là vi phạm pháp luật.
Điều đáng chú ý là kết quả xét nghiệm lái xe này dương tính với ma túy.
Việc người dân chặn bắt lái xe trên là cần thiết để ngăn chặn hậu quả tai nạn giao thông có thể xảy ra, bảo vệ tính mạng, sức khỏe, tài sản của những người tham gia giao thông.
Trường hợp không ngăn chặn kịp thời thì tính mạng, sức khỏe, tài sản của những người tham gia giao thông trong khu vực đó có thể bị xâm phạm bởi hành vi mất kiểm soát của Lê Tiến Dũng.
Còn theo luật sư Phan A Thương, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Tâm Anh Hà Nội, những người dân tham gia bắt lái xe ô tô nêu trên cần được hoan nghênh.
Chính họ đã dũng cảm ngăn chặn hành vi phạm tội của tài xế Dũng. Tài xế này không những vi phạm giao thông mà còn sử dụng ma túy.
Những người vây bắt lái xe Dũng nhằm mục đích ngăn ngừa tội phạm, tránh gây nguy hiểm cho nhiều người, bởi vì tham gia giao thông mà sử dụng ma túy là cực kỳ nguy hiểm.
Thực tế đã cho thấy nhiều vụ tai nạn giao thông thảm khốc là do tài xế sử dụng rượu bia ma túy.
Hai luật sư có cùng quan điểm rằng người dân đập kính xe bán tải, lôi tài xế ra ngoài để cơ quan chức năng bắt giữ là trường hợp bắt người phạm tội quả tang ở tình thế cấp thiết nên không vi phạm pháp luật.
Pháp luật cho phép công dân được quyền bắt giữ những đối tượng như Lê Tiến Dũng, vì nếu không bắt giữ kịp thời, đối tượng có thể gây ra thiệt hại hoặc thương tích cho người khác.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, tối ngày 16 tháng 3 tại Điện Biên vừa ghi nhận vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra ở một homestay nổi tiếng trên địa bàn.
Theo đó, toàn bộ ngôi nhà hai tầng lợp lá và có kiến trúc chủ yếu bằng tre nứa đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Địa điểm xảy ra vụ cháy homestay thuộc bản Ló, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
cách trung tâm thành phố Điện Biên khoảng hơn 3 km.
Đây là homestay Mường Then, một trong những homestay đẹp và có quy mô tại tỉnh Điện Biên, luôn thu hút nhiều đoàn khách đến ăn nghỉ và trải nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thanh Luông, huyện Điện Biên cho biết, vụ cháy xảy ra vào khoảng 19 h ngày 16 tháng 3, may mắn đã không gây thiệt hại về người.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã đã huy động lực lượng tại chỗ, khẩn trương triển khai chữa cháy.
Tuy nhiên do mái nhà lợp lá và phần lớn chất liệu ngôi nhà làm bằng tre nứa nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Chỉ đến khi có lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ phần mái, phần lớn tường và vách ngăn của căn nhà hai tầng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Trưa ngày 16 tháng 3 vừa qua, lực lượng chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy giữa giao lộ Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 50 khiến hai người tử vong.
Nạn nhân là hai chị em gồm bà NTNM, 65 tuổi và bà NTNL, 71 tuổi, cùng ngụ tại quận.
Trước đó khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, xe tải chở rau củ quả có biển kiểm soát tỉnh Lâm Đồng.
lưu thông trên quốc lộ 50 hướng Long An đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi phương tiện này đến đoạn giao với Nguyễn Văn Linh thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy.
Va chạm khiến bà M và L đi trên xe máy ngã xuống đường, tử vong tại chỗ.
Xe máy kẹt vào xe tải bị kéo lên một đoạn.
Sau tai nạn, công an huyện Bình Chánh và lực lượng cảnh sát giao thông đến hiện trường điều tiết giao thông, làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Chiều 16 tháng 3, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại trường Trung học cơ sở Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
May mắn đám cháy sau đó đã được lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế nên không gây thiệt hại về người.
Tối 16 tháng 3, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông cho biết.
Khoảng 15 h 13 phút cùng ngày, giáo viên trường trung học cơ sở Văn Quán phát hiện khói đen từ phòng của phó hiệu trưởng.
Cán bộ, giáo viên nhà trường dùng phương tiện tại chỗ để dập lửa, đồng thời gọi điện báo cho lực lượng chức năng.
Chỉ sau ít phút, lực lượng chức năng đã có mặt và dập tắt đám cháy.
Ngọn lửa không cháy lan sang các phòng học khác.
Cũng theo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, một số tài liệu và các vật dụng trong phòng làm việc của phó hiệu trưởng nhà trường bị cháy.
Thời điểm xảy ra đám cháy, giáo viên hướng dẫn học sinh thoát ra an toàn.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn được cho là do chập cầu giao điện trong phòng làm việc của phó hiệu trưởng nhà trường.
Hiện tại cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân.
Theo lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo Hà Đông, trong thời gian qua, quận đã tổ chức tập huấn cho 100% cán bộ, giáo viên, học sinh các trường về công tác, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nên các nhà trường đã nâng cao được ý thức và trách nhiệm trong công tác phòng chống cháy nổ, nên đã kịp thời xử lý các tình huống xảy ra.
Sau khi sự việc xảy ra, Phòng Giáo dục và Đào tạo đề nghị trường Trung học cơ sở Văn Quán và các trường học tiếp tục tăng cường tuyên truyền công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ để đảm bảo an toàn trường học.
Vừa qua, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, tính đến 15 giờ ngày 16 tháng 3, địa phương này ghi nhận thêm 13 người nhập viện điều trị nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà ở tiệm Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Nâng tổng số người bị nghi ngộ độc lên tới 358 người.
Cụ thể có 245 ca phải nhập viện điều trị, 110 ca được kê đơn cho về theo dõi ngoại trú.
Các bệnh nhân tỉnh táo, dấu hiệu sinh tồn ổn định. Tuy nhiên một số bệnh nhân vẫn còn triệu chứng sốt, tiêu chảy, đau bụng nhưng không nguy hiểm.
Lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cho biết, thai phụ 18 tuần bị nặng đang được điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa đã có tiến triển tốt.
Hiện bệnh nhân đang điều trị kháng sinh, truyền dịch, làm lại các xét nghiệm, theo dõi sát tình trạng lâm sàng.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 3, nhiều người nhập viện cấp cứu trong tình trạng đau bụng, buồn nôn, nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại tiệm cơm gà Trâm Anh.
Trong số này có cả khách du lịch và người địa phương.
Sở Y tế Khánh Hòa cũng đã yêu cầu các bệnh viện điều trị theo hướng nhiễm trùng, nhiễm độc đường tiêu hóa do tác nhân Salmonella.
Với kết quả tham khảo kháng sinh đồ sớm nhất từ Bệnh viện Đa khoa Vinmec.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được, mời quý vị cùng theo dõi.
Vụ người đàn ông tử vong tại trung cư ở tp hcm, con trai bị tạm giữ.
Liên quan vụ người đàn ông nước ngoài tử vong tại trung cư ở quận 7, ngày 16 tháng 3, cơ quan công an đang tạm giữ anh L.
L là nghi phạm gây án. Nạn nhân là người đàn ông khoảng 60 tuổi, cha ruột của L, quốc tịch Hàn Quốc.
Khoảng 3 giờ ngày 14 tháng 3, bảo vệ trung cư Scenic Valley 1 trên đường Tôn Dật Tiên, phường Tân Phú, quận 7, tp hcm.
Phát hiện dưới sảnh trung cư có hung khí và vết máu.
Qua kiểm tra, bảo vệ phát hiện điều bất thường tại căn hộ nằm tại tầng 3 trung cư nên gọi báo công an.
Nhận tin báo, công an phường Tân Phú đã nhanh chóng có mặt điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, nạn nhân tử vong trong tư thế nằm ngửa, trên cơ thể có nhiều vết thương, nghi bị sát hại.
Trích xuất camera an ninh trung cư, khoảng 3 giờ 40 phút, anh L rời khỏi căn hộ nơi người đàn ông tử vong.
Cơ quan công an đã tìm thấy người này tại bãi cỏ cách trung cư khoảng 500 mét.
Trước đó, anh L chung sống cùng vợ là người Việt Nam tại căn hộ nói trên.
Thời gian gần đây do thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên người vợ đã rời đi.
Ngày 13 tháng 3, cha ruột của nạn nhân đến căn hộ khuyên ngăn, sau đó xảy ra vụ việc.
Trung cư Sonic là nơi tập trung nhiều người nước ngoài sinh sống.
Trung cư gồm 9 tòa nhà cao 24 tầng với hơn 1.000 căn hộ.
Ngày 16 tháng 3, thông tin từ Công an Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố bị can Trương Thị Mai Ca, sinh năm 1985, trú tại xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh trái phép.
Trước đó, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Hà Tĩnh phát hiện đối tượng trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Có dấu hiệu tổ chức, môi giới cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Sau đó, phòng quản lý xuất nhập cảnh chuyển toàn bộ hồ sơ vật chứng đến cơ quan an ninh điều tra.
Để điều tra theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Văn Vương sinh năm 1986, trú tại xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc.
Thông qua mạng xã hội Facebook, liên hệ, trao đổi thống nhất để Trương Thị Mai Ca.
Làm hồ sơ cho Vương sang Hàn Quốc bằng visa du lịch.
Tháng 8 năm 2023, Trương Thị Mai Ca nhận làm thủ tục cho Nguyễn Văn Vương đi Hàn Quốc.
Với chi phí hết 17.000 usd, nộp trước 50 triệu đồng và nộp đủ khi làm thủ tục xuất cảnh.
Sau thời gian hoàn tất hồ sơ và nộp tiền đầy đủ cho Ca, Nguyễn Văn Vương làm các thủ tục xuất cảnh đi Hàn Quốc bằng visa du lịch.
Khi xuất cảnh đến Hàn Quốc, Vương bị lực lượng chức năng Hàn Quốc phát hiện, không cho nhập cảnh và trục xuất về Việt Nam.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Thị Mai Ca.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Và hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ấn định ngày xét xử cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Theo kế hoạch, ngày mười đến ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án liên quan đến ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng và đồng phạm.
Sáng ngày 16 tháng 3, lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Vụ án trên có 13 bị can bị đưa ra xét xử với 5 nhóm tội danh gồm.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Ông Đỗ Hữu Ca bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với cáo buộc nhận 35 tỷ đồng để hứa hẹn chạy án.
Vợ chồng ông trùm mua bán hóa đơn trái phép là Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Cùng bị đưa ra xét xử với hai tội mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, vợ chồng bị can Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh ở Hải Phòng.
Đã thành lập, quản lý điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn nhằm kiếm lời bất chính.
Kết quả điều tra xác định số lượng hóa đơn Đức và Ngọc Anh mua bán trái phép là hơn 15.600 hóa đơn, thu lợi bất chính hơn 41 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã đưa hối lộ cho Nguyễn Đình Đương, Chi cục trưởng và Đỗ Thanh Hoài.
Cán bộ Tri cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng 362 triệu đồng để được tạo điều kiện thành lập các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã đưa cho ông Đỗ Hữu Ca 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Cáo trạng kết luận ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức thoát khỏi việc bị xử lý tội mua bán hóa đơn trái phép, nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được.
Khoảng 12 h 50 phút ngày 16 tháng 3, trên đường DH20 khu vực cánh đồng thôn Quân Hành, xã Bình Nguyên, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy và một xe đạp điện. Vụ va chạm khiến một người tử vong tại chỗ, bốn người khác bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng có mặt cùng người dân chuyển các nạn nhân bị thương nặng đi bệnh viện cấp cứu.
Nạn nhân tử vong được xác định là anh NTD, 42 tuổi, chú xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Danh tính người đàn ông tử vong trên sông Tô Lịch, Hà Nội.
Tối 16 tháng 3, cơ quan chức năng cho biết người đàn ông được phát hiện tử vong trên sông Tô Lịch, đoạn qua xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, Hà Nội, là anh LMV, sinh năm 2000, trú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo người nhà nạn nhân, ngày 13 tháng 3 sau khi tham dự sinh nhật với một số người bạn ở khu vực quận Hoàng Mai, nạn nhân đi bộ trên đường rồi mất tích.
Gia đình tổ chức tìm kiếm nhưng không có kết quả.
Trước đó, người dân sinh sống ở khu vực xã Thanh Liệt phát hiện một nam giới nổi trên sông vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày nên trình báo chính quyền.
Công an xã Thanh Liệt đã phong tỏa hiện trường, phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì và các phòng nghiệp vụ công an Hà Nội điều tra khám nghiệm.
Qua rà soát, cán bộ đội điều tra tổng hợp công an huyện Thanh Trì xác định nạn nhân là anh LMV, giả vờ hỏi đường rồi ra tay cướp giật dây chuyền vàng.
Sáng ngày 16 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Giàu, sinh năm 1990 và Nguyễn Văn Đại, sinh năm 2009, cùng trú phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 2 năm 2024, Đại điều khiển xe mô tô chở dầu đến khu vực ấp Long Hưng, xã Ô Long Vĩ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang thì phát hiện.
Chị Nguyễn Thị Mỹ Lài, sinh năm 1982, trú tại địa phương, đang nằm võng cặp bờ kênh có đeo dây chuyền.
Đài liền quay đầu xe lại để Giàu đến chỗ chị Lài, giả vờ hỏi đường, rồi giật sợi dây chuyền vàng 18 carat trị giá gần 8 triệu đồng trên cổ của chị Lài, nhưng bị chị nắm lại và chi hô.
Giàu liền lên xe Đại chờ sẵn bỏ chạy được một đoạn thì bị người dân phát hiện đạp ngã xe, bắt giữ Đại giao cho lực lượng công an, còn Giàu bơi qua sông tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Châu Phú nhanh chóng xác định, tập trung lực lượng truy bắt Giàu ngay sau đó.
Vào khoảng 21 h 24 phút tối ngày 16 tháng 3, tàu SE1 xuất phát từ lúc 20 h 55 phút từ ga Hà Nội đến km 6 500 thuộc khu gian Giáp Bát, Văn Điển, Hà Nội thì bất ngờ tông vào một người đàn ông.
Đáng chú ý, trước thời điểm xảy ra va chạm, mặc dù lái tàu đã bấm còi và phanh, nhưng do khoảng cách quá gần, cộng với việc phải kéo theo nhiều toa tàu.
Trọng lượng hàng trăm tấn nên tàu không thể phanh kịp, dẫn đến tai nạn đáng tiếc với người đàn ông trên.
Sau khi tông trúng người, tổ tàu đã tổ chức sơ cứu cho nạn nhân.
Hiện danh tính cũng như tình trạng của người bị tàu hỏa tông trúng tối ngày 16 tháng 3 vẫn đang được công an quận Hoàng Mai xác minh làm rõ.
Trước tình trạng gia tăng các vụ tai nạn giao thông đường sắt trong thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố có đường sắt đi qua.
Đề nghị triển khai các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt, góp phần phòng ngừa hạn chế tai nạn giao thông đường sắt.
Khoảng 15 giờ ngày 16 tháng 3, một ngư dân ở thôn Thanh Xuân, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đi câu mực thì phát hiện một nạn nhân trôi giạt vào khu vực cảng than.
Thuộc thôn Thanh Khê, xã Thanh Trạch nên trình báo cơ quan chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương, lực lượng công an, quân sự, biên phòng cùng với thuyền của ngư dân trục vớt người này lên bờ.
Qua khám nghiệm, nạn nhân khoảng 40 đến 45 tuổi, cao khoảng 1m70, mặc quần bò màu xanh, áo thun dài tay màu xám.
Thời điểm phát hiện, tình trạng nạn nhân đang trong giai đoạn phân hủy. Địa phương sau đó đã tiến hành mai táng nạn nhân, đồng thời phát đi thông báo tìm kiếm thông tin nạn nhân.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý về tình hình giáo dục.
Thưa quý vị, mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất áp dụng phương thức xét tuyển vào lớp 10 năm học 2023-2024 đối với thí sinh tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân tp hcm về dự thảo quyết định ban hành kế hoạch tuyển sinh đầu cấp lớp 1, 6, 10 năm học 2024-2025.
Sở sẽ sử dụng hệ thống thông tin địa lý Geographic.
Information System, gọi tắt là bản đồ GIS, trên toàn thành phố để hỗ trợ công tác tuyển sinh tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Các quận huyện sẽ thực hiện quy trình tuyển sinh đầu cấp với hai đợt.
Đợt 1 ưu tiên tuyển những học sinh đang cư trú thực tế trên địa bàn.
Sau đó, căn cứ thực tế ở các đơn vị chưa tuyển đủ học sinh so với chỉ tiêu được giao.
Ban chỉ đạo tuyển sinh đầu cấp sẽ quyết định về việc mở tuyển sinh đợt hai.
Đặc biệt năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm dự định tổ chức tuyển sinh lớp 10.
Kết hợp hai phương thức thi tuyển và xét tuyển.
Cụ thể, thi tuyển là phương thức dành cho các thí sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tại tp hcm.
Và có nguyện vọng đăng ký vào học tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Còn phương thức xét tuyển dành cho các thí sinh tốt nghiệp trung học cơ sở tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Dự thảo này hướng đến mục tiêu đảm bảo việc học cho thí sinh đang sinh sống tại các vùng sâu vùng xa còn nhiều khó khăn.
Ngoài ra, Sở Giáo dục và Đào tạo dự kiến bổ sung đối tượng tuyển thẳng.
Các học sinh đạt giải thể dục thể thao quốc gia, quốc tế do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Hoặc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cử dự thi được xem xét tuyển thẳng.
Nhìn chung, dự thảo kế hoạch tuyển sinh của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm năm nay có tính mở cao hơn so với những năm trước.
Nhằm tạo cơ hội cho học sinh hoàn cảnh khó khăn, học sinh có điều kiện đặc biệt được học tập tại các trường trung học phổ thông công lập.
Quá trình tuyển sinh vào lớp 10 được thực hiện theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, học sinh đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên 1, 2, 3 để thi tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Trừ trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa và Trung học phổ thông Năng khiếu, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Giai đoạn hai, tùy tình hình nộp hồ sơ thực tế tại các trường trung học phổ thông, Sở Giáo dục và Đào tạo quyết định tuyển sinh bổ sung.
Và có văn bản hướng dẫn thực hiện để đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh có điểm thi cao.
Và trên cơ sở tuyển đủ chỉ tiêu tuyển sinh cho các trường còn thiếu nhiều chỉ tiêu.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 3, nhà máy lọc dầu Dung Quất tại tỉnh Quảng Ngãi bắt đầu dừng hoạt động để thực hiện bảo dưỡng tổng thể lần thứ 5.
Thời gian thực hiện bảo dưỡng dự kiến kéo dài trong 48 ngày.
Bảo dưỡng tổng thể nhà máy lọc dầu Dung Quất ở tỉnh Quảng Ngãi được chia thành 10 gói thầu.
Trong đó, các nhà thầu trong nước và quốc tế đảm nhận 6 gói thầu.
Công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn, đơn vị vận hành nhà máy lọc dầu Dung Quất, đảm nhận 4 gói thầu với hơn 5.000 đầu mục công việc.
Công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn huy động hơn 3 nhân lực.
Trong đó có 135 chuyên gia kiểm tra, tư vấn độc lập, giám sát bảo dưỡng trong và ngoài nước.
Trưởng ban bảo dưỡng Công ty Cổ phần Lọc Hóa Dầu Bình Sơn cho biết, hiện đã xây dựng ngay phương án phân chia công việc để đảm bảo tối ưu, trên cơ sở kinh nghiệm của việc bảo dưỡng lần 4.
Cụ thể, trong bảo dưỡng lần 4 có 7 nhà thầu, nhưng lần thứ 5 đã điều chỉnh còn 6 nhà thầu để giảm thiểu được giao diện cũng như giảm chi phí quản lý của số lượng nhà thầu.
Mục tiêu của đợt bảo dưỡng nhằm đưa toàn bộ thiết bị của nhà máy về điều kiện tiêu chuẩn theo thiết kế.
Việc này giúp đảm bảo độ tin cậy và toàn vẹn cơ khí để nhà máy vận hành liên tục 4 đến 5 năm sau bảo dưỡng. Để nhà máy vận hành liên tục 4 đến 5 năm sau bảo dưỡng.
Qua bảo dưỡng cũng giúp cải thiện thiết kế, khắc phục tất cả các vấn đề kỹ thuật, công nghệ, đồng thời tháo gỡ các nút thắt công suất để đạt điều kiện khai thác nhà máy an toàn, ổn định dài hạn ở công suất khả dụng tối đa.
Với hàng nghìn máy móc thiết bị chuyên dụng đã được huy động đến công trường, các nhà thầu trong nước và quốc tế.
Cùng với nhân lực của Công ty Cổ phần Lọc Hóa dầu Bình Sơn. Việc bảo dưỡng tổng thể lần này cần đáp ứng 4 mục tiêu là an toàn, chất lượng, đảm bảo tiến độ và hướng đến phải giảm từ 5 đến 10% chi phí.
Ngoài lực lượng bảo vệ tại nhà máy, công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Ngãi để đảm bảo an toàn tuyệt đối trong quá trình bảo dưỡng tổng thể.

Nghi lễ rước kiệu ấn từ đền Cố Trạch sang đền Thiên Trường, nghi lễ khai ấn, dâng chúc văn đã được khôi phục 100% như nghi thức truyền thống và đề án thực hành lễ hội.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động phần hội được tổ chức như rối nước, hát văn, triển lãm, sáo diều đã tạo không khí vui tươi, sôi động và góp phần thu hút du khách thập phương.
Nhờ thời tiết đẹp và sức hút của một số sự kiện diễn ra tại tỉnh Nam Định nên khu di tích đón khá đông du khách, phần lớn đến từ Hà Nội và một số tỉnh lân cận như Thái Bình, Hà Nam.
Dẫn đoàn khách 12 người từ Hà Nội, một hướng dẫn viên du lịch cho biết, rất đông du khách có nhu cầu tham quan chiêm bái tại đền Trần Nam Định, kết hợp một số điểm đến cho hành trình 2 ngày một đêm như Phủ Dầy Nam Định, Tam Trúc Hà Nam hoặc Chùa Keo Thái Bình.
Theo ban lãnh đạo Ban Quản lý Khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần, sau hơn một tháng đầu xuân Giáp Thìn, Đền Trần đã đón khoảng 1 triệu lượt khách, vượt mức cùng kỳ năm 2019.
Chiều 16 tháng 3 tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh màu nước quốc tế sắc màu văn hóa với hơn 200 tác phẩm của các họa sĩ đến từ 22 quốc gia vùng lãnh thổ.
Được biết, đây là triển lãm màu nước lớn nhất từ trước đến nay, đóng góp vào sự phát triển của nền mỹ thuật Việt Nam.
Triển lãm do Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám và Việt Nam in Aquarello phối hợp tổ chức, quy tụ nhiều tác phẩm của các họa sĩ quốc tế đến từ Ba Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, Anh, Canada, Pháp.
Đúng với tên gọi sắc màu văn hóa, triển lãm đem đến cho người yêu nghệ thuật những bộ sưu tập tranh màu nước đặc sắc của các quốc gia.
Nét văn hóa đặc trưng được thể hiện rõ thông qua các chủ đề thân thuộc về thiên nhiên, đất nước, con người.
Qua nét vẽ mềm mại nhưng dứt khoát, tinh tế và uyển chuyển của các họa sĩ với chất liệu màu nước.
Cũng trong khuôn khổ triển lãm, 18 họa sĩ quốc tế đã trình diễn vẽ tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám. Đây là hoạt động đặc trưng của các triển lãm màu nước quốc tế.
Thông qua phần trình diễn, công chúng yêu nghệ thuật có thể trực tiếp theo dõi quá trình hình thành một bức tranh màu nước vẽ nhanh, cũng như thấy được phần nào sự ảnh hưởng của các nền văn hóa đối với việc chọn chủ đề và phong cách vẽ của các họa sĩ.
Triển lãm sẽ kéo dài đến ngày 26 tháng 3 tại khu Thái Học, di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Ngày 16 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã khai mạc không gian văn hóa vùng cao và trưng bày giới thiệu các sản phẩm văn hóa, du lịch tại khu vực di tích trung tâm tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, hầm Đờ Cát thuộc thành phố Điện Biên Phủ.
Sự kiện là điểm nhấn nổi bật trong chuỗi các hoạt động năm du lịch quốc gia Điện Biên và lễ hội Hoa Ban Điện Biên 2024.
Đây cũng là hoạt động văn hóa nổi bật do tỉnh Điện Biên tổ chức, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Không gian văn hóa vùng cao tái hiện sắc màu văn hóa, hoạt động sinh hoạt cộng đồng, qua đó nhằm đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá tiềm năng, thế mạnh, các sản phẩm văn hóa, du lịch, hình ảnh, những nét đặc trưng về thiên nhiên, con người, giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Đặc biệt, hoạt động trưng bày, giới thiệu sản phẩm văn hóa, du lịch phong phú, đa dạng với sự phối hợp tham gia của 23 tỉnh thành phố trên cả nước, gồm 46 gian hàng.
Các gian hàng sẽ đem đến cho du khách những trải nghiệm khám phá mới mẻ, thú vị về văn hóa, du lịch của nhân dân các dân tộc ở mỗi vùng miền trong cả nước, góp phần tăng cường liên kết, hợp tác trong xây dựng, phát triển cũng như xúc tiến quảng bá sản phẩm du lịch giữa các địa phương.
Các hoạt động không gian văn hóa vùng cao và trưng bày giới thiệu sản phẩm văn hóa, du lịch được tổ chức trong 3 ngày, từ ngày 16 đến hết ngày 18 tháng 3, tại hai điểm là khu di tích Hầm Đờ Cát và Trung tâm Giao lưu Văn hóa Thông tin Du lịch Điện Biên Phủ. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.